Công an thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương cũng đã tạm giữ hai đối tượng là Tạ Minh Tân, quê tại tỉnh Sóc Trăng.
Và Đặng Hữu Thức, quê tại tỉnh Đồng Nai về hành vi trộm cắp tài sản và chống người thi hành công vụ.
Vào khoảng 1 giờ ngày 5 tháng 9, tổ tuần tra công an phường Khánh Bình, thành phố Tân Uyên.
Phát hiện một xe ô tô chở ba đối tượng có hành vi dùng súng tự chế để bắn trộm chó.
Nên tiến hành phối hợp với tổ tuần tra đặc biệt 171 công an thành phố Tân Uyên vây bắt các đối tượng trên.
Khi phát hiện bị truy đuổi, các đối tượng đã tăng tốc tẩu thoát về hướng thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Khi bị đâm và do chạy quá tốc độ, ba đối tượng xuống xe bỏ chạy được khoảng 100 mét. Có cầu thang hả?
Thì lực lượng công an bắt giữ được hai đối tượng cùng với toàn bộ tăng vật có liên quan.
Hiện lực lượng công an đang truy bắt đối tượng còn lại.